Thành phố Hồ Chí Minh đang là thành phố có số ca lây nhiễm COVID-19 cao nhất cả nước.
Hà Nội cũng đang bước vào giai đoạn khó khăn khi có nhiều chùm ca bệnh chưa truy vết được nguồn lây.
Do vậy, nhu cầu trang thiết bị, đồ bảo hộ như nón, áo chống dịch đã được nhiều người dân tìm mua để phòng bệnh.
Điều đáng nói, giá mặt hàng nón, áo, khẩu trang được nhảy múa nhộn nhịp trên chợ mạng và sàn thương mại điện tử.
Từ vài chục nghìn lên tới vài trăm nghìn cho một sản phẩm.
Liên hệ đến một trang bán các đồ bảo hộ, chúng tôi được người bán khuyên cần đặt tiền trước để giữ hàng.
Bởi những sản phẩm này đang thực sự rất khan hàng. Có lẽ đây là cách gom hàng của nhiều tiểu thương.

nếu mà bạn lấy trước thì tốt nhất là bạn nên báo trước cho mình là số lượng bao nhiêu

Tìm đến phố Hàng Mã, chúng tôi được giới thiệu loại kính chắn giọt bắn được nhiều người sử dụng.
Theo thông tin từ người bán, loại kính chắn này được nhập từ Trung Quốc với giá.

Khi hỏi về tiêu chuẩn loại kính chắn giọt bắn có thực sự an toàn.
Thì người bán lại không rõ về tiêu chuẩn y tế, chỉ biết bán theo nhu cầu của khách hàng.
Người này cũng không quên cảnh báo chúng tôi, loại kính chắn giọt bắn và đồ bảo hộ hiện rất khan hàng.
Giá cả có thể đội lên theo ngày.
bình thường bán ai lấy chục hai chục cái là mười năm còn mua lẻ một cái hai cái là hai mươi
Bình thường là bán ai lấy chục 20 cái là 15, còn mua lẻ một cái hai cái là 20. Đấy, anh em bóc trong veo đi, chống bắn cho mình nói chuyện là chống bắn này, mà anh em rất là nhẹ luôn.
Bác sĩ giờ nó toàn dùng cái loại này đây.
tuyệt mạng nó đang bán trăm mấy
Bán toàn trăm mấy ấy, bán có 30.000, 500 cái chuyển thành phố.
Chị ơi, có đồ bảo hộ không?
Tiếp tục tìm đến một địa chỉ bán đồ bảo hộ trên phố Lê Duẩn, Hà Nội.
Tại đây, 120.000 đồng là giá của một bộ đồ bảo hộ gồm 4 sản phẩm: quần áo.
Mũ, kính tăng gấp 2 lần so với giá bình thường.
Và người bán không ngại chia sẻ, tại cửa hàng có cả hàng hãng và hàng rẻ tiền.
Đôi giày nó đắt hơn làm gì có hàng đâu. Đấy là nó.
Nói chung là có hai loại. Đây em thích tên tuổi lấy cái hàng này, nhưng mà nó mỏng hơn. Đấy, Vin 600. Made in.
Việt làm. Ờ. Thế còn cái hàng này? Hàng này là do bọn chị sản xuất. À. Bọn chị nhập vải về bọn chị cắt, bọn chị làm. Lấy 150 bộ một lần.
Theo người bán đồ bảo hộ rẻ tiền là loại không có tiêu chuẩn hay nguồn gốc.
Loại hàng này được nhập từ hộ tự gia công.
Tuy nhiên, người bán cũng khẳng định hàng rẻ tiền và hàng hãng cũng được bán với giá như nhau.
Bởi cửa hàng có thể in tem mác và tiêu chuẩn ISO.
Do vậy, khách hàng khó có thể thắc mắc và nhận.
Biết chất lượng của hàng bảo hộ.
Theo những người bán.
Đồ bảo hộ như kính chắn giọt bắn, quần áo bảo hộ, khẩu trang giữa tâm dịch COVID-19.
Thường không có giá chung và không phải ai cũng có hàng để bán.
Tại một cửa hàng ở phố Thịnh Liệt, qua làm giá và nhập số lượng lớn đồ bảo hộ.
Người đàn ông này đã tin tưởng và chỉ chúng tôi cách nhập đồ giá rẻ.
Thứ nhất, người mua phải đưa ra số lượng đơn hàng.
Thứ hai là cọc 90% số tiền.
Và chỉ sau 2 ngày.
Hàng sẽ được vận chuyển đến tận nơi.
Có lẽ đây là cách gom hàng của nhiều tiểu thương.
Nhằm trục lợi, tăng giá bất chấp sự vào cuộc của cơ quan chức năng.
Nếu muốn rẻ thì phải đợi.
Ví dụ như mình sẽ đặt om khoảng 3-4 nghìn bộ chẳng hạn thì là.
thì giá có thể rẻ hơn một chút
Chút tỷ suất mình hợp lý thôi.
Cái đóng gói hoặc là cái tem mác thì nó có thể là hôm này là lấy cái bên này.
Không sao lại lấy bên kia.
Và tại đây chúng tôi bắt gặp những bìa tem nhãn mà theo người bán loại tem này.
Được dán vào loại hộp khẩu trang cao cấp N.
N95. Đây là tem của bên khẩu trang người ta đóng gói thiếu.
Mình muốn đóng gói 10 chiếc một cái nhưng mà họ lại đóng gói 20 nên họ mua.
Họ cho cái bao bì với tem thì mình tự đóng thôi.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh, một số đối tượng đã sản xuất, buôn bán các sản phẩm bảo hộ kém chất lượng hoặc không rõ nguồn gốc.
Như vậy khả năng chống dịch như khuyến cáo là không có và nhiều nguy cơ gây kích ứng, tổn hại đến làn da.
Vì thế thay vì trang bị mặc những bộ đồ bảo hộ không đúng tiêu chuẩn thì trong thời điểm này.
Người dân nên thực hiện theo khuyến cáo.